Sau chưa đầy 24 giờ đồng hồ tiếp nhận tin báo của bị hại, Công an quận Nam Từ Liêm đã bắt giữ được đối tượng dùng dao đe dọa khống chế cướp tài sản của lái xe taxi tại địa bàn phường Trung Văn vào tối ngày hôm qua 15 tháng 1.
Đối tượng bị bắt giữ là Lê Văn Trường, sinh năm 1991, quê ở xã Thành Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa. Trường là đối tượng nghiện ma túy và từng có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
Trong sáng ngày hôm nay, Công an quận Nam Từ Liêm đã tiến hành công tác thực nghiệm, khám xét chỗ ở của đối tượng Trường để thu thập chứng cứ làm rõ các vấn đề liên quan tới vụ án.
Trước đó vào tối ngày 14 tháng 1, Trường chuẩn bị một con dao dạng dao phóng lợn dài khoảng 30 cm giấu trong người với ý định đi cướp tài sản lấy tiền mua ma túy.
Sau đó Trường vẫy một xe taxi lên ghế sau ngồi và yêu cầu lái xe đi lòng vòng trên nhiều tuyến đường.
Khi đi vào đoạn vắng người ở phường đường Đại Linh, phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm.
Từ ghế sau rút dao kề cổ khống chế lái xe taxi, cướp của nạn nhân số tiền 500.000 đồng.
Quá trình khống chế giằng co, Trường đã dùng dao gây thương tích vùng mặt và cổ của nạn nhân, nhưng vết thương không quá nghiêm trọng.
Chưa đầy 24 giờ khẩn trương điều tra, vào 20 giờ tối ngày hôm qua, Công an quận Nam Từ Liêm đã bắt giữ được Trường khi đang lẩn trốn.
Một số lượng lớn ma túy hồng phiến gồm hơn 1.200 viên và heroin.
Vừa được công an huyện Tuyên Hóa và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình đấu tranh triệt xóa, bắt giữ ba đối tượng có liên quan.
Trước đó vào khoảng 21 h 30 phút ngày 13 tháng 1 tại thôn Bàu, xã Tiến Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Tổ công tác công an huyện Tuyên Hóa chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình.
Phát hiện và bắt quả tang Trần Văn Đô, sinh năm 1991, trú tại địa phương, đang tàng trữ 179 viên nén hình tròn dạng thuốc tân dược.
Tiến hành khám xét chỗ ở và xe ô tô của Đô, tổ công tác đã thu giữ một túi ni lông bên trong có chứa 10 viên nén hình tròn màu hồng dạng thuốc tân dược.
Và một túi ni lông bên trong có chứa chất bột màu trắng nghi là heroin.
Đô khai nhận toàn bộ số đồ vật trên là ma túy mua của Nguyễn Tiến Dũng sinh năm 1974 ở xã Cam Thủy, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng phá án đã phối hợp với công an tỉnh Quảng Bình bắt giữ Nguyễn Tiến Dũng, khám xét khẩn cấp chỗ ở của Dũng.
Thu giữ một số tinh bột nghi là heroin và ma túy đá cùng với ba viên nén hình tròn màu hồng dạng thuốc tân dược.
Dũng khai nhận mua ma túy của Nguyễn Thị Ngọc Lan sinh năm 1978, trú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Khám xét nơi ở của Lan, công an thu giữ 1.011 viên ma túy tổng hợp cùng với hai gói ni lông màu đen có chứa chất bột màu trắng nghi là heroin.
Vụ án đang được điều tra mở rộng.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã thực hiện lệnh khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Lê Nguyễn Minh Tiến và Nguyễn Văn Chiến.
Cùng 32 tuổi trú tại thành phố Đà Nẵng về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và xử lý hành chính ba nam nữ thanh niên khác về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
trước đó vào ngày sáu tháng một
6 tháng 1, Công an phường An Hải Tây, quận Sơn Trà phối hợp với đội cảnh sát ma túy công an quận Sơn Trà đã tiến hành kiểm tra một căn hộ ở tầng 5 của chung cư cao cấp.
Thì phát hiện Tiến, Chiến cùng với ba người khác đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã thu giữ hai gói ni lông có chứa tinh thể màu trắng, một đĩa xứ có nhiều tinh thể màu trắng đang sử dụng dở.
Qua test nhanh, cả năm nam nữ thanh niên trên đều dương tính với ma túy.
Các đối tượng khai nhận Tiến, Chiến và một thanh niên khác nhậu ở một quán trên đường Trần Văn Chứ, thành phố Đà Nẵng.
Tan tiệc, Tiến rủ cả nhóm về trung cư nói trên để sử dụng ma túy.
Tiến mua hai viên thuốc lắc, hai gói ma túy, hàng khay, ketamin để cả nhóm cùng sử dụng.
Bất ngờ kiểm tra một quán karaoke trên địa bàn, công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Lực lượng công an đã phát hiện hàng chục thanh niên có biểu hiện sử dụng trái phép.
Trước đó, công an thị xã Giá Rai đã tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke trên địa bàn phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Trong quán có 4 phòng hát đang hoạt động với 17 khách.
Tại phòng hát số 4, lực lượng chức năng đã phát hiện có hai thanh niên cùng với hai bịch ni lông bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Tại các phòng hát, lực lượng công an cũng đã thu giữ nhiều tăng vật khác có liên quan.
Công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu đã tiến hành lập biên bản.
Mời 17 người khách cùng với 15 nhân viên của quán về trụ sở cơ quan công an để tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị và các đồng chí, theo thống kê trung bình mỗi năm, nước ta có khoảng 15.000 vụ việc có liên quan tới xâm phạm sở hữu.
Tập trung chủ yếu vào tội lừa đảo và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Còn vào những năm gần đây, con số đó là hơn 20.000 đến 30.000, thậm chí là 40.000 vụ.
Thủ đoạn này ngày càng tinh vi.
Số bị hại trong các vụ án cũng nhiều hơn và tài sản bị chiếm đoạt cũng là con số đặc biệt lớn.
Đấu tranh và chứng minh được loại tội phạm này càng khó khăn hơn gấp bội trong thời đại công nghệ 4.
Những vụ việc mà công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng làm rõ được trong thời gian qua.
Càng chứng tỏ sự quyết tâm đến cùng đấu tranh với loại tội phạm này.
Đây là đối tượng Nguyễn Thành Thái, 24 tuổi, quê tại tỉnh Khánh Hòa.
Bị đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê bắt giữ tại Đà Lạt sau khi đã chiếm đoạt số tiền gần.
Còn đây là đối tượng Lưu Mạnh Tuấn, 32 tuổi, quê tại tỉnh Quảng Ninh.
Đã bị bắt giữ vì hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản của một bị hại được cho là bạn gái của Tuấn.
Quen nhau trên mạng xã hội chưa lâu, cả hai đã tin tưởng cùng với nhau vào Đà Nẵng du lịch.
Từ đây, Tuấn để ý biết được mật khẩu nên chờ lúc bị hại ngủ say.
Thì thực hiện việc chuyển tiền hơn 1 tỷ 100 triệu đồng.
Do thời gian ở cùng với nhau.
Nên em đã biết được mật khẩu cũng như mã OTP của bạn ấy.
Em đã chuyển 3 lần, hai lần 500 triệu, mỗi một lần 128 triệu.
Thời gian từ 1 đến 2 giờ sáng, rồi sau đó chuyển về tài khoản người thân ở quê.
Muôn vàn những chiêu thức xảy ra trên không gian ảo, mạng internet hay mạng viễn thông.
Chỉ vì một phút bất cẩn.
Và quá tin người mà các bị hại đã mất con số hàng trăm, thậm chí là hàng tỷ đồng trong tích tắc.
Ngoài việc phối hợp chặt chẽ các biện pháp nghiệp vụ.
Mỗi cán bộ trinh sát, điều tra viên công an quận Thanh Khê.
Còn tích cực theo sát, bám trụ đến cùng để tìm ra tung tích đối tượng.
Hiện nay cái hệ thống mà quản lý của các ngân hàng, của các nhà mạng.
Đối với các cái sim điện thoại hoặc các tài khoản ngân hàng.
Hiện nay cũng còn lỏng lẻo.
Đối với người dân thì chúng ta hết sức cảnh giác.
Không, tuyệt đối không cung cấp các cái mã OTP của ngân hàng cho bất cứ một người nào khác.
Cái thứ hai là mọi cái thông tin mà thông qua mạng xã hội cần phải được kiểm chứng.
Và xác minh một cách cụ thể trước khi thực hiện các thao tác chuyển, giao tiền.
Đây là một cái chiến công đặc biệt xuất sắc của Công an quận Thanh Khê.
Các đồng chí tiếp tục.
Là quản lý địa bàn, quản lý đối tượng, nắm tình hình để mà chúng ta phục vụ cho cái.
Làm sao mà giảm cái tội phạm trong cái dịp Tết.
càng khó khăn vất vả công an quận thanh khê thành phố đà nẵng càng muốn được đương đầu thử

Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng càng muốn được đương đầu thử thách để sớm đưa tội phạm xâm phạm sở hữu.
về phía mỗi người dân cần tự ý thức tự cảnh giác để không ai phải rơi vào bẫy lửa trên không gian nào nơi mà tội phạm đang răng bẫy chờ sẵn
Thức, tự cảnh giác để không ai phải rơi vào bẫy lừa trên không gian nào, nơi mà tội phạm đang giăng bẫy chờ sẵn.
Bốc đầu, lạng lách xe gắn máy gây nguy hiểm cho người đi đường và có hành động gây rối với lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ tại các chốt tuần tra kiểm soát giao thông.
Nhóm đối tượng vừa bị công an thành phố Lào Cai bắt khẩn cấp.
Nhóm thanh niên gây ra vụ việc kể trên gồm Lý Gia Huy sinh năm 2005, Nguyễn Anh Trường sinh năm 2004.
Còn lại Lâm chưa rõ tên có hành vi bốc đầu và quay video cho các thanh niên khác, thu giữ 4 xe mô tô.
Cơ quan công an đã tiến hành lấy lời khai, đồng thời tạm giữ các phương tiện kể trên để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã di lý đối tượng truy nã Trần Văn Bình, 50 tuổi, sau hơn 20 năm lẩn trốn ở thành phố Hồ Chí Minh.
Còn công an huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương cũng đã bắt giữ được một đối tượng bị truy nã về tội trộm cắp tài sản sau 12 năm lẩn trốn.
Thông tin có trong cụm tin.
Năm 2001, Trần Văn Bình sinh sống tại thôn Mỹ Trang, xã Phổ Cường, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã có hành vi cố.
Ý gây thương tích và bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã ra quyết định truy nã đối với Bình.
Bằng nhiều thủ đoạn tinh vi, Bình đã lẩn trốn ở nhiều nơi, làm nhiều nghề khác nhau trong suốt thời gian dài.
Song Bình đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Đức Phổ bắt giữ khi đối tượng đang lẩn trốn ở phòng trọ tại phường 15 quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh.
Công an huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương đã bắt giữ Phạm Văn Hải, sinh năm 1989.
Trú tại phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương, khi đối tượng đang lẩn trốn trên địa bàn phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, trong thời gian từ đầu tháng 5 năm 2010 đến ngày 21 tháng 5 năm.
Hải cùng đồng bọn đã trộm cắp 110 cuộn dây điện tại công ty trách nhiệm hữu hạn Sumidenso Việt Nam.
Địa chỉ tại khu công nghiệp Đại An, phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương.
Tổng giá trị tài sản bị trộm cắp khoảng 180 triệu đồng.
Sau đó Hải bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương đã ra quyết định truy nã Hải về tội trộm cắp tài sản.
Hiện đối tượng đã bị bàn giao cho công an thành phố Hải Dương xử lý theo quy định của pháp luật.
Từ một tài khoản cấp super, đối tượng Phan Văn Tấn Lộc đã chia nhỏ thành nhiều cấp.
Rồi cùng với các đối tượng khác thực hiện hành vi đánh bạc qua mạng với số tiền giao dịch lên đến hơn 500 tỷ đồng.
Công an Thừa Thiên Huế vừa triệt phá đường dây đánh bạc trên.
Đồng thời bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Vào ngày mười tháng 1, lực lượng công an đồng loạt kiểm tra tại nhà của 6 đối tượng trong đường dây.
Thu giữ toàn bộ tài liệu liên quan đến tài khoản đánh bạc với tổng điểm cược tương đương hơn 515 tỷ đồng.
Theo điều tra ban đầu, tài khoản cấp super do Lộc quản lý, phân chia cấp lại cho nhiều đối tượng.
Sau đó tiếp tục được chia nhỏ để thực hiện hành vi.
Tại nhà của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều điện thoại, máy tính bảng, máy tính xách tay.
Phong tỏa 13 tài khoản ngân hàng cùng nhiều tăng vật khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh ra quyết định khởi tố vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại địa bàn tỉnh Hà Tĩnh và một số tỉnh thành phố khác.
Vào tháng 4 năm 2021, thông qua các hội nhóm mua bán xe ô tô cũ trên mạng xã hội.
Hoàng Nhật Linh chú tỉnh Thừa Thiên Huế đã kết bạn với anh Nguyễn Duy Hân và anh Nguyễn Duy Trình.
Làm nghề sửa chữa ô tô tại thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Linh sau đó đã gửi hình ảnh các xe.
Ô tô trào bán cho anh Hân và anh Trình.
Sau nhiều lần mua bán thành công, do tin tưởng anh Trình và anh Hân không trực tiếp xem xe nữa.
Mà chỉ căn cứ vào hình ảnh thông tin do Linh để thực hiện mua bán.
Tuy nhiên, để có tiền đánh bạc và trả nợ, Nguyễn Duy Linh đã lừa bán 12 xe ô tô cũ.
Các loại chiếm đoạt hơn 2,7 tỷ đồng của hai nạn nhân nói trên.
Căn cứ kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Linh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Một tụ điểm mua bán trái phép chất ma túy dưới hình thức bong ke gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Vừa bị công an thành phố Lào Cai triệt phá.
Trong ngày 11 tháng 1, lực lượng chức năng đã bắt giữ liên tiếp 5 đối tượng tàng trữ ma túy.
Các đối tượng đều khai nhận mua ma túy của đối tượng nữ giới tên gọi là Mận về để sử dụng.
Vào ngày 13 tháng 1, lực lượng chức năng thi hành lệnh bắt và khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Thị Mận.
Chú xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai, tang vật thu giữ là 17 gói heroin.
Cùng ngày tại xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Phượng.
Và Nguyễn Văn Trinh có hành vi đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề.
Cơ quan cảnh sát điều tra tạm giữ 3 xe ô tô, một xe mô tô, 7 điện thoại di động, gần 230 triệu đồng.
Cùng nhiều vật chứng có liên quan đến vụ án.
Cơ quan công an tạm giữ 7 đối tượng về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy, đánh bạc, lập hồ sơ đi cai nghiện một đối tượng.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy, hai đối tượng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thái Bình bắt giữ.
Qua công tác nắm tình hình điều tra xác minh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình phát hiện Đoàn Thị Huyền và Đoàn Thế Anh.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Khám xét khẩn cấp trên người và nơi ở của đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ gần 75 gram heroin và gần 220 triệu đồng cùng nhiều tăng vật liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Huyền khai nhận đã mua số ma túy trên của một đối tượng không quen biết rồi chia thành gói nhỏ để bán cho các đối tượng nghiện ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Đoàn Thị Huyền và Đoàn Thế Anh để điều tra xử lý theo quy định.
Thông tin từ Bộ Y tế cho đến nay Việt Nam đã có hơn 1,71 triệu bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh.
Trong số các F đang điều trị có 5.750 ca nặng, tổng số ca nhiễm Omicron ở nước ta đã tăng lên 68.
Ca mắc COVID-19 tại miền Tây phần lớn ghi nhận trong cộng đồng.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam đã có 2.007.862 ca mắc COVID-19.
Và tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là.
Gần 167 triệu liều, trong đó tiêm mũi 1 là gần 78 triệu liều, tiêm mũi 2 là hơn 72 triệu liều.
Tiêm mũi 3, tiêm bổ sung, tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Abdala là hơn 16 triệu liều.
Theo công bố của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, tuần thứ hai liên tiếp dịch tại thành phố Hồ Chí Minh ở cấp độ 1 là vùng xanh, chỉ còn.
Chỉ còn 3 quận, huyện ở cấp độ 2, đó là vùng vàng.
Trong đó, quận 10, quận Bình Thạnh và thành phố Thủ Đức vừa giảm từ cấp 2 xuống cấp 1.
Nâng tổng số quận huyện đạt cấp độ 1 lên 19.
Hiện chỉ còn 3 địa phương ở cấp độ 2 là quận 1, huyện Cần Giờ, huyện Nhà Bè.
Số ca mắc mới mỗi ngày cũng giảm liên tiếp.
Tỷ lệ ca mắc mới trong cộng đồng chỉ còn 34 trên 100.000 dân.
Hiện nay số ca nhập viện cũng đã giảm mạnh.
Thành phố tạm dừng hoạt động 4 bệnh viện giã chiến thu dung bệnh nhân covid mười chín.
Về tiêu chí độ bao phủ vaccine tính đến ngày 14 tháng 1.
Tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã đạt 100.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine đạt 88.
Các địa phương xây dựng kế hoạch thiết lập các trạm y tế lưu động, tổ chăm sóc người nhiễm bệnh.
Tại cộng đồng và có kế hoạch cung cấp oxy y tế cho các trạm y tế xã phường thị trấn.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Huy Thức, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Kỳ Dương.
Xã Trương Dương, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau cánh mũi phải.
Cũng liên quan đến tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc, Công an quận Bắc Từ Liêm thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng là hai anh em ruột trong một gia đình.
Cùng có hộ khẩu thường trú tại số 335, khu phố 3, phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng Bùi Thanh Bình sinh năm 1994, đối tượng này cao 1m62 và có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Bùi Thanh Minh sinh năm 2000, đối tượng này cao 1m69.
Và có sẹo chấm trên trước đầu lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.